Ngày 22 tháng 9 tại Sơn La, đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tổ chức Trung ương và đoàn công tác Trung ương đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Sơn La.
Đồng thời triển khai quyết định của Bộ Chính trị về công tác cán bộ.
Phát biểu tại cuộc làm việc, đồng chí Phạm Minh Chính đánh giá cao những kết quả đã đạt được của tỉnh Sơn La trong thời gian qua.
Đồng chí đề nghị trong thời gian tới về phát triển kinh tế, Sơn La cần quan tâm làm tốt công tác quy hoạch.
Nâng cao chất lượng kết cấu hạ tầng, phát triển sản xuất kinh doanh, thực hiện cải cách hành chính.
Về thực hiện chỉ thị số 35 của Bộ Chính trị, tỉnh Sơn La cần chuẩn bị tốt nội dung các văn kiện.
Đẩy mạnh tuyên truyền tốt về Đại hội Đảng các cấp, phân tích nguyên nhân đạt được và rút ra bài học kinh nghiệm.
Cùng ngày, tại hội nghị triển khai quyết định của Bộ Chính trị về công tác cán bộ.
Đồng chí Phạm Minh Chính trao quyết định số 1294 của Bộ Chính trị về việc nghỉ hưu cho đồng chí Hoàng Văn Chất.
Nguyên Bí thư Tỉnh ủy, nguyên Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh. Trao quyết định số 1515 chuẩn y đồng chí Nguyễn Hữu Đông.
Ủy viên dự khuyết Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Phó Bí thư Tỉnh ủy Sơn La, giữ chức Bí thư Tỉnh ủy Sơn La nhiệm kỳ 2015-2020.